Tại thành phố Thanh Hóa, Quỹ khuyến học sữa đậu nành Việt Nam chính thức khởi động chương trình.
Dinh dưỡng lành cho trẻ khôn lớn năm hai nghìn hai mươi.
Tại buổi lễ, Ban điều hành Quỹ khuyến học sữa đậu nành Việt Nam trao tặng trẻ em Thanh Hóa.
Hộp sữa đậu nành Famikit trị giá 930 triệu đồng, trao tặng sữa cùng 20 suất học bổng.
Tổng trị giá 20 triệu đồng cho 20 học sinh giỏi đến từ các huyện miền núi Cẩm Thủy, Thạch Thành, Như Thanh.
Thuộc tỉnh Thanh Hóa.
Chương trình dinh dưỡng lành cho trẻ khôn lớn thiết thực cải thiện tình trạng dinh dưỡng còn thiếu cân đối.
Của trẻ em Việt Nam, nâng cao nhận thức dinh dưỡng hợp lý, đặc biệt về dinh dưỡng đậu nành, tác dụng của.
Dinh dưỡng đậu nành với sự phát triển cân bằng của trẻ em Việt Nam.